Trưa nay 13 tháng 2, Bộ Y tế cho biết Việt Nam ghi nhận thêm một trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với COVID-19.
Như vậy, tính đến thời điểm này, Việt Nam đã có 16 người bị dịch bệnh COVID-19.
Riêng tỉnh Vĩnh Phúc có 11 trường hợp và đã có 7 trường hợp khỏi bệnh.
Bệnh nhân là nam, 50 tuổi, trú tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc.
Bệnh nhân là bố đẻ của bệnh nhân tên là NTG, là một trong 8 người đi từ Vũ Hán về.
Bệnh nhân ở cùng nhà với bệnh nhân D trong thời gian bệnh nhân D trở về Việt Nam từ Vũ Hán đến lúc được nhập viện cách ly.
Mẹ và em gái của bệnh nhân D cũng đã được xác định là mắc bệnh COVID-19 và đang được điều trị tại cơ sở y tế.
Như vậy là trong gia đình bệnh nhân thứ 16 có 4 người thì 3 người đều bị mắc bệnh.
Sau khi xác định vợ và hai con gái bệnh nhân bị mắc dịch bệnh, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Vĩnh Phúc.
Đã đưa nam bệnh nhân vào danh sách người tiếp xúc gần, được cách ly và theo dõi sức khỏe hàng ngày.
Trong quá trình theo dõi.
Bệnh nhân không có biểu hiện sốt, ho, khó thở.
Tuy nhiên đến ngày 11 tháng 2 thì bệnh nhân cảm thấy mệt mỏi thoáng qua.
Được cán bộ y tế ghi nhận, lấy mẫu và gửi về Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương để xét nghiệm.
Thì cho kết quả dương tính với covid mười chín.
Hiện tại, bệnh nhân đang được cách ly tại phòng khám đa khoa Quang Hà.
Huyện Bình Xuyên, tỉnh Vĩnh Phúc và trong tình trạng sức khỏe ổn định.
Trước diễn biến phức tạp của dịch viêm phổi cấp COVID-19 trên địa bàn tỉnh Vĩnh Phúc.
Bắt đầu từ ngày hôm nay 13 tháng 2.
Ubnd tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định cách ly hoàn toàn xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên.
Đồng thời lập 8 chốt ở những điểm thuận lợi trên những con đường đi vào và đi ra xã Sơn Lôi.
Sơn Lôi là xã đã có 6 người nhiễm virus covid mười chín.
Theo đó, đối tượng cách ly là toàn bộ người dân, công nhân, người thuê trọ trong xã.
Huyện Bình Xuyên, xã Sơn Lôi sẽ thiết lập 8 chốt kiểm soát với nhiệm vụ cách ly hoàn toàn địa phương này.
Các chốt này được bố trí các lực lượng công an, quân đội, y tế, cán bộ xã canh gác kiểm tra.
Kiểm soát cả ngày lẫn đêm với quyết tâm ngăn ngừa, không lây lan mầm bệnh.
Chỉ một số trường hợp đặc biệt nhưng phải chịu sự đồng ý, giám sát của cán bộ ngành chức năng mới được qua lại chốt.
Thời gian khoanh vùng, cách ly khu vực có dịch tại xã Sơn Lôi, huyện Bình Xuyên là 20 ngày.
Kể từ ngày 13 tháng 2 năm 2020.
Trong thời gian khoanh vùng, cách ly, tỉnh Vĩnh Phúc hỗ trợ người dân khu vực có dịch tại xã Sơn Lôi.
Khi thực hiện cách ly với mức là 40.000 đồng một người một ngày với trường hợp tại nhà.
Và 60.000 đồng một người một ngày đối với đối tượng cách ly tại trung tâm y tế.
Trước đó vào ngày hôm qua 12 tháng 2, Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh viêm phổi cấp.
Do covid mười chín gây ra đã thống nhất thành lập tổ công tác đặc biệt của Ban chỉ đạo quốc gia.
Xuống cùng với ban chỉ đạo của tỉnh Vĩnh Phúc để chỉ đạo các biện pháp rất cụ thể.
Về công tác khoanh vùng dập dịch COVID-19 và công tác thu dung điều trị tại Vĩnh Phúc.
Tổ công tác đặc biệt và hai đội công tác có mặt ở Vĩnh Phúc từ ngày hôm nay 13 tháng 2.
Trực làm việc ở đây 24 trên 24 giờ, đến khi nào tình hình dịch bệnh COVID-19 ở Vĩnh Phúc ổn định mới rút về.
Còn tại Nghệ An, sáng ngày hôm nay, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Nghệ An cho biết.
Đã ra quyết định xử phạt đối với một chủ tài khoản Facebook ở khối 5, phường Bến Thủy.
Thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An về hành vi đăng tải thông tin sai sự thật về dịch COVID-19.
Cụ thể, ngày 28 tháng 1 năm 2020, chủ tài khoản Facebook Thùy Trang đã đăng tải một bài viết với nội dung.
Corona đã về đến Viện Nhi Nghệ An rồi, đi mô thấy ai ho, tránh xa, không tiếp xúc gần.
Bịt khẩu trang vào, sợ thực sự, đừng có không hiểu biết rồi khổ ra.
Cơ quan chức năng đã xác minh thông tin tại Bệnh viện Nhi Nghệ An thì chưa phát hiện trường hợp nào bị nhiễm.
hoặc nghi nhiễm covid mười chín đang điều trị tại đây.
Nội dung đăng bài của tài khoản Facebook Thùy Trang nêu trên hoàn toàn không có thật.
Đến nay, chủ tài khoản đã gỡ bài viết, tuy nhiên Facebook này có tới 1.020 người theo dõi khác.
Do đó, bài viết sau khi đăng tải đã nhanh chóng thu hút người đọc và gây hoang mang dư luận trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, chủ tài khoản Facebook Thùy Trang khai nhận đăng tải thông tin sai sự thật này.
Nhằm mục đích vừa muốn cảnh báo cho người khác, thế nhưng cũng là để bán sản phẩm thực phẩm chức năng của mình.
Với hành vi trên, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh đã ra quyết định xử phạt 12,5 triệu đồng.
Luôn cập nhật thông tin về dịch bệnh một cách minh bạch, kịp thời và chính xác là chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Các bộ ngành để ứng phó với diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Tuy nhiên, những ngày qua, một số đối tượng đã lợi dụng dịch bệnh này để tung những tin đồn sai sự thật, gây hoang mang dư luận.
Để xử lý dứt điểm tình trạng này, lực lượng công an Hà Nội nói riêng và lực lượng công an cả nước nói chung.
Đã vào cuộc quyết liệt, xử lý nghiêm những đối tượng đăng tin xuyên tạc về dịch bệnh COVID-19.
Đối tượng Phùng Ngọc Thắng, trú tại xã Cẩm Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội, vừa bị công an huyện Ba Vì xử lý.
Vì hành vi tung tin đồn sai lệch về dịch bệnh COVID-19. Để chúng tôi ghi vào biên bản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 2 năm 2020, Công an huyện Thạch Thất, Hà Nội đã triệu tập đối tượng Nguyễn Quý Trọng.
Sinh năm 1990, trú tại xã Ngọc Mỹ, huyện Quốc Oai, Hà Nội, để làm rõ vụ việc đăng tải thông tin sai sự thật.
Về dịch bệnh COVID-19 trên Facebook cá nhân, gây hoang mang dư luận.
Đây chỉ là hai trong số rất nhiều trường hợp.
Đã bị lực lượng công an Hà Nội xử lý thời gian qua. Sau khi đăng cái tin đó thì được khoảng tầm gần một tiếng gì đó thì bản thân cũng thấy nó chưa được xác thực cho lắm, thì mình cũng tự xóa đi cái tin đó. Sau khi đăng tin lên thì cũng được.
Các bạn của mình ở trên Facebook là cũng có nói là nếu như mà cái tin đó không chính xác mà gây ảnh hưởng tới một tổ chức nào đó thì sẽ bị xử lý hành chính, nặng hơn thì có thể tố tụng hình sự.
Tại nước ta, đây không phải là trường hợp đầu tiên đưa tin sai lệch về dịch bệnh COVID-19.
Thời gian qua, công an các địa phương đã xử lý hàng chục đối tượng vi phạm đăng tải những thông tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, vẫn còn một số đối tượng vì thiếu hiểu biết trong việc tiếp nhận và xử lý thông tin.
Nên đã vô tình trở thành phạm tội.
Chúng tôi đã xác định được đối tượng và đã triệu tập đối tượng lên.
Công an xã ở Quốc Oai để làm việc.
Khi mà làm việc thì đã đấu tranh quyết liệt với đối tượng.
Thì ngay lập tức là đối tượng cũng buộc phải khai nhận hành vi phạm tội.
Bởi vì chúng tôi cũng đã có những cái bằng chứng liên quan đến bài viết rồi hình ảnh đăng tải của đối tượng.
Thì đối tượng đã nhận thấy cái sai phạm của mình và cũng đã trình bày nhận cái hành vi của mình là vi phạm pháp luật.
Đưa thông tin sai sự thật không những gây nên sự hoang mang trong quần chúng nhân dân.
Mà còn ảnh hưởng tới tình hình kinh tế, chính trị.
Xã hội tại thủ đô nói riêng cũng như cả nước nói chung.
Do đó, thời gian tới, lực lượng công an trên cả nước vẫn tiếp tục theo dõi.
Và xử lý nghiêm các chủ tài khoản Facebook đăng tải thông tin sai sự thật về công tác phòng chống dịch bệnh.